Ngày 4 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng và buôn lậu.
Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với công an huyện Hóc Môn bắt quả tang hai đối tượng tàng trữ.
Buôn bán thuốc lá lậu tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Khoảng 5 giờ sáng, trinh sát bắt quả tang Nguyễn Thanh Toàn, sinh năm 1968, ngụ tại Hóc Môn.
Đang bán hàng trăm cây thuốc lá nhập lậu cho Ngô Gia Huy, ngụ tại quận 3.
Kiểm tra tại hai điểm cất giấu, công an thu giữ tổng cộng 3.300 cây thuốc lá điếu nhập lậu hiệu 3 số 5.
Scott, Caravan, Hero, Z. Trước đó, trinh sát đã theo dõi hơn 2 tháng quá trình hoạt động của các đối tượng.
Các nải thuốc lá vận chuyển hàng từ biên giới giáp ranh giữa tỉnh Long An và Vương quốc Campuchia.
Bằng xe máy, sau đó tập kết về địa điểm trên. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện Hóc Môn.
Đã triệt phá thành công vụ việc, xử lý hai đối tượng theo quy định pháp luật.